Mươi năm trôi qua, nữ trinh sát Nguyễn Thị Ánh Lan là người trực tiếp tham gia chuyên án.
Chị trở lại bến sông xưa, nơi chị cùng đồng đội mật phục, theo dõi Nhật Xoăn và đồng bọn.
Cũng trên chính bến sông này, Nhật Xoăn thường vác súng lên những chiếc xà lan chở hàng.
Neo đậu ở bến sông, vờ kiểm tra giấy tờ rồi khống chế chủ tàu, cướp tài sản.
Giữa tháng 4 năm 1985, đội săn bắt lưu manh nhận được thông tin.
Nhật Xoăn có bạn gái ở ngõ Đông An Phục.
Phường Cát Giải và hẹn gặp người tình tại đây.
Ngày hôm đó, kế hoạch vây bắt tên trùm này được vạch ra tỉ mỉ.
Và luôn mang theo súng, lựu đạn mini trong một bao thuốc lá.
Một tổ công tác nhanh chóng tìm hiểu mọi ngóc ngách, đường đi lối tắt của ngõ Đông An Phục.
Nhóm khác trong vai những người sửa xe đạp, thợ cắt tóc, đặc biệt đội cử Ánh Lan và Doãn Bình.
Vào vai cặp tình nhân để dễ dàng tiếp cận đối tượng.
Hai trinh sát này đứng trên đường nơi Nhật Xoăn đạp.
Xe qua và nói chuyện hờn dỗi đủ để hắn nghe được, lơ là mất cảnh giác.
Hắn đạp xe qua đôi tình nhân, đúng lúc đó cô gái cùng bạn trai quật ngã Nhật Xoăn.
Sau đó, nhiều trinh sát cải trang hỗ trợ đồng nghiệp bắt giữ Nhật Xoan.
Sau khi Nhật Xoăn vô khám, đồng bọn của hắn cũng bị bắt giữ.
Lúc đấy thì mình cũng nghĩ liều thôi, cũng bảo rằng là anh ơi anh, tức là lúc đấy mình phải.
Nói làm sao mà để cho đối tượng không nghĩ mình là công an.
Thì mình có nói mà không làm.
Anh em có xưởng rồi thì thôi anh xem nào anh cưới đi.
Anh cưới đi thì để cho.
Không thì bố mẹ hai bên.
Bố mẹ em giục lắm.
Thì lúc đấy thì mình đánh lạc hướng để cho đối tượng Nhật này không nghĩ ra là mình là công an.
Cho nên khi bắt đầu mình vào một cái, mình nhảy vào mình bắt một cái thì thật sự ra là mình.
Mình đánh vào cái.
Cái bộ ấy của bạn ấy.
Thì bắt đầu nó gục xuống một cái, gục xuống một cái.
Thì lúc đấy thì bắt đầu anh em mọi người cắt mũi.
Thì bắt đầu.
Thì lúc đấy thì rút ra thì thật đúng là ngỡ ngàng, không nghĩ rằng là khẩu súng lên nòng và lựu đạn vẫn rút chốt.
Đấy, ví dụ như hôm đấy mà mình không thông minh ra, mình không nghĩ, mình nói một câu đấy ra thì chắc hôm đấy là mình không còn ngày hôm nay.
Thưa quý vị, đây là con ngõ Đông An Phụng, nơi mà Nhật Xoăn hẹn bạn gái.
Và cũng là nơi mà lực lượng cảnh sát hình sự Hải Phòng vây bắt và tra tay hắn vào còng số 8.
Với những tội ác đã gây ra thì Nhật Xoăn và đồng bọn đã phải chịu.